Đại diện lãnh đạo Tổng Thanh tra Chính phủ và Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Đã có buổi đối thoại với người dân thuộc năm khu phố trên địa bàn ba phường.
Tại khu đô thị mới Thủ Thiêm, quận 2, tp Hcm.
Buổi đối thoại thực hiện theo chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Nội dung chính là công khai kết quả rà soát của Thanh tra Chính phủ.
Liên quan đến khiếu nại của người dân Thủ Thiêm về ranh quy hoạch khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Lãnh đạo thành phố tiếp tục ghi nhận, lắng nghe các khiếu nại, kiến nghị của người dân.
Về việc thu hồi đất, bồi thường, tái định cư để có cơ sở cụ thể từng trường hợp.
Sau đó xem xét, giải quyết theo thẩm quyền.
Ý kiến của đại diện hộ dân khiếu nại tại dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Liên quan đến kết luận của Thanh tra Chính phủ tại khu phố trên địa bàn ba phường.
Tại khu đô thị mới Thủ Thiêm, quận 2.
Thanh tra cho rằng qua rà soát có đủ cơ sở xác định là vị trí ranh giới.
Số thửa đất các hộ dân đang khiếu nại thuộc 5 khu phố ở ba phường.
Nằm trong ranh quy hoạch khu đô thị mới Thủ Thiêm nhưng người dân chưa đồng ý.
Phát biểu tại đây, một số người dân không đồng ý với nội dung dự thảo báo cáo của tổ công tác.
Và cho rằng bản đồ 255 phù hợp với bản đồ theo quy hoạch 13585 và nhiều tài liệu khác.
Người dân cũng cung cấp cho Thanh tra Chính phủ một bản đồ được trích lục.
Từ Trung tâm Lưu trữ Quốc gia và được Thanh tra Chính phủ tiếp nhận để xem xét.
Người dân cũng đề nghị Thanh tra Chính phủ chứng minh tính pháp lý.
Của những bản đồ do Thanh tra Chính phủ đưa ra.